Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đang dự thảo thông tư quy định danh mục công việc nhẹ dành cho người từ 13 đến chưa đủ 15 tuổi được làm việc.
Những công việc được sử dụng người dưới 13 tuổi làm việc theo quy định tại khoản 3, điều 145 của Bộ luật Lao động.
Các nghề truyền thống chấm men gốm, cưa vỏ chai, vẽ tranh sơn mài, làm giày gió, nón lá, xe nhang, chấm nón, dệt chiếu.
Làm trống, dệt thổ cẩm, làm bún gạo, làm giá đỗ, làm bánh đa miến, làm bánh đa kế.
Các nghề thủ công mỹ nghệ, thêu gen, mộc mỹ nghệ, làm lược sừng, đan lưới vó, làm tranh đông hồ, nặn tò he.
Đan lát, làm các đồ gia dụng, đồ thủ công mỹ nghệ từ nguyên liệu tự nhiên như mây, tre, nứa, dừa, chuối, bèo lục bình, nuôi tằm và gói kẹo dừa.
Dự thảo nêu rõ, người sử dụng lao động cần rà soát các công việc đang sử dụng người từ đủ 13 tuổi đến chưa đủ 15 tuổi theo danh mục trên, đồng thời tuân thủ các quy định của Bộ luật Lao động.
Khi sử dụng người từ đủ 13 tuổi đến chưa đủ 15 tuổi làm việc.